Tại Hà Nội, Công ty Cổ phần Sữa Việt Nam Vinamilk đã tổ chức lễ kỷ niệm 40 năm thành lập với chương trình Giấc mơ sữa Việt.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tới dự và thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước trao tặng huân chương độc lập hạng 3 lần thứ hai của Chủ tịch nước cho tập thể Công ty Cổ phần Sữa Việt Nam Vinamilk.
Tham dự chương trình còn có đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Đồng chí Đinh La Thăng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh và Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Sau 40 năm có mặt trên thị trường, Vinamilk hiện là doanh nghiệp sữa hàng đầu Việt Nam với hơn 200 chủng loại sản phẩm.
Mỗi năm công ty này đưa ra thị trường khoảng 7 tỷ sản phẩm. Thị phần hiện đứng đầu các ngành hàng năm 2000.
Vinamilk cũng được biết đến với những hoạt động xã hội cộng đồng với các chương trình như Quỹ sữa vươn cao Việt Nam, Quỹ 1 triệu cây xanh cho Việt Nam.
Vinamilk được đánh giá là một trong những điển hình thành công của chủ trương cổ phần hóa của nhà nước.
Là điển hình doanh nghiệp Việt xây dựng thương hiệu Việt với những sản phẩm chất lượng có thể cạnh tranh trên thị trường trong nước và quốc tế.
Nhân dịp này, Vinamilk đã trao tặng 14 tỷ đồng cho các em học sinh nghèo của 14 tỉnh trong cả nước.
Tặng 6 tỷ đồng cho các tỉnh đã triển khai chương trình sữa học đường.
Một lượng sữa trị giá hơn 22 tỷ đồng cũng được trao tặng cho 40.000 trẻ em nghèo tại 40 tỉnh thành.